Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Phó Thủ tướng Bộ trưởng Tài chính Lào.
Somdy Duangdy đang có chuyến thăm tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Với tình cảm anh em đặc biệt, Việt Nam luôn cam kết làm hết sức mình vì sự phát triển của Lào.
Hiện nay, tổng vốn đầu tư của Việt Nam sang Lào trong thời gian qua đạt gần 5 tỷ đô la Mỹ.
Đứng thứ ba trong số các nước đầu tư tại Lào.
Tuy nhiên, tỷ lệ giải ngân những khoản đầu tư này còn thấp.
Đây là vấn đề cần hai nước nỗ lực giải quyết trong thời gian sớm nhất.
Về hợp tác thương mại, kim ngạch xuất khẩu giữa hai nước tăng trưởng với mức độ bình quân 27% trên năm.
Đạt 1,8 tỷ đô la Mỹ, nhưng vẫn chưa đạt được mục tiêu đề ra là 2 tỷ đô la Mỹ.
Sắp tới Việt Nam sẽ cử đoàn đại biểu chính phủ.
Do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng sang thăm làm việc tại Lào.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực, nhất là hợp tác về năng lượng.
Thủ tướng cũng đề nghị phía Lào đang phát triển nhiều dự án thủy điện.
Do đó cần tăng cường bán điện cho phía Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao thỏa thuận hợp tác giữa hai bộ tài chính đạt được trong chuyến thăm này.
Đồng thời đề nghị hai bên xây dựng kế hoạch hợp tác hàng năm, nhất là về chính sách tài chính.
Việt Nam sẵn sàng đào tạo, tập huấn cho cán bộ tài chính Lào.
Hỗ trợ xây dựng cơ sở vật chất, trang thiết bị, tăng cường phối hợp chặt chẽ.
Tại các diễn đàn tài chính quốc tế.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Tài chính Lào Somdy Duangdy mong muốn Việt Nam tiếp tục hỗ trợ Lào.
Đào tạo cán bộ tài chính, xây dựng cơ sở hạ tầng của Học viện Ngân hàng Lào.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị Việt Nam giúp đỡ Lào về xây dựng luật.
Quy phạm pháp luật về tài chính, cử các chuyên gia đánh giá về ngành dọc trong ba lĩnh vực của tài chính.